Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vừa bắt tạm giam 4 tháng đối tượng Nguyễn Thái Hùng, sinh năm 1988, trú tại huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai về hành vi cướp tài sản.
Vào tối 9 tháng 2, Hùng cùng với một người bạn thuê phòng trọ sử dụng ma túy đá.
Đến sáng hôm sau, Hùng vào nhà một người dân, dùng dao khống chế chủ nhà, cắt dây bình ga, sau đó vác bình ga chạy đến xã Điện Ngọc cướp xe máy của một người dân.
Đến xã Hưng An, Quế Sơn, đối tượng bỏ xe máy vừa cướp được, khống chế một người khác, lấy xe máy và bỏ bình ga lên xe chở đi.
Trong cơn ngáo đá, đối tượng tiếp tục dùng dao khống chế cướp một xe máy, một xe đạp của người dân tại xã Điện Phước, huyện Điện Bàn.
Sau khi nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an thị xã Điện Bàn đã kịp thời đến hiện trường truy bắt đối tượng.
Trong quá trình truy bắt, đối tượng đã dùng dao chống trả.